Các bến xe khách tại Hải Dương đã triển khai nhiều biện pháp để phòng chống dịch bệnh COVID-19 ngay từ đầu mùa dịch.
Mặc dù hiện nay lượng khách đã sụt giảm nghiêm trọng, nhưng không vì thế mà công tác phòng chống dịch tại đây bị lơ là.
Tại các bến xe trên địa bàn tỉnh Hải Dương, không khó để bắt gặp hình ảnh.
Những người dân khi tham gia các phương tiện công cộng đều đeo khẩu trang và mỗi khi lên xe đều được nhân viên nhà xe yêu cầu dùng dung dịch sát khuẩn tay.
Đối với những người không có khẩu trang thì sẽ được phát miễn phí.
Nhà xe cũng chuẩn bị như nước rửa tay với lại xà phòng nước rửa tay, với lại ai chưa có khẩu trang thì phát khẩu trang.
Cảm thấy như thế là được.
Cái này thì ông mới thấy là diễn ra được 2-3 tháng.
Người đi xe thì cũng nên chấp hành những cái nội quy mà.
Đeo khẩu trang rồi găng tay hoặc là như rước rửa tay thì đảm bảo cho khách hàng. Là bến.
Có lượng xe lưu thông lớn đi các tuyến liên huyện, liên tỉnh nên công tác phòng dịch bệnh COVID-19 được bến xe khách Hải Dương luôn đặt lên hàng đầu.
Việc giữ gìn vệ sinh trên mỗi chuyến xe được thực hiện triệt để.
Việc lập sổ theo dõi hành khách trên mỗi chuyến xe cũng được các nhà xe thực hiện một cách nghiêm túc.
Đối với công ty cổ phần quản lý các bến xe khách của chúng tôi và nói chung và cái bến xe khách Hải Dương nói riêng.
Thì cũng đã triển khai đồng loạt trang bị cho tất cả các bến.
Một là cái máy đo thân nhiệt để kiểm tra lái phụ xe và hành khách ngay tại bến xe.
Thứ hai là chúng tôi trang bị nước sát khuẩn và khẩu trang.
Còn đối với các cụ thể đối với các xe thì chúng tôi cũng cho kiểm tra việc anh em chấp hành cái việc mà đeo khẩu trang.
Đồng thời phải có cái nước sát khuẩn trên xe.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, việc thực hiện nghiêm túc các công tác phòng dịch tại các bến xe.
Cùng ý thức của người dân khi tham gia các phương tiện công cộng.
Sẽ góp phần ngăn chặn dịch bệnh bùng phát.